Tại Hà Nội thực hiện chương trình hoạt động giám sát năm 2019.
Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội đã tổ chức phiên họp nghe Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Và các cơ quan có liên quan giải trình về trách nhiệm quản lý nhà nước trong thực hiện chính sách pháp luật.
Về trợ giúp xã hội đối với người cao tuổi và người khuyết tật.
Tại phiên họp, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội báo cáo trong thời gian qua.
Bộ đã chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan soạn thảo, trình Chính phủ, Quốc hội.
Ban hành trên 16 bộ luật, luật, 40 nghị định, nghị quyết của Chính phủ, 26 quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Một thông tư, thông tư liên tịch có liên quan về trợ giúp xã hội cho người cao tuổi, người khuyết tật.
Các chính sách cơ bản đã phát huy được việc chăm sóc sức khỏe, đời sống văn hóa tinh thần đối với người cao tuổi, người khuyết tật.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện, ở một số nơi, cấp ủy chính quyền địa phương, cơ sở chưa nhận thức đầy đủ trách nhiệm.
Mức trợ cấp xã hội đối với người cao tuổi, người khuyết tật còn thấp, bằng khoảng 30% so với chuẩn nghèo thành thị và 40% chuẩn nghèo nông thôn.
Số lượng người cao tuổi, người khuyết tật được chăm sóc trong các cơ sở trợ giúp xã hội còn ít.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng kiến nghị đối với các ủy ban các vấn đề xã hội và các cơ quan của Quốc hội tăng cường công tác giám sát chính sách.
Bố trí nguồn lực thực hiện chính sách trợ giúp xã hội đối với người cao tuổi, người khuyết tật theo quy định của luật.